Vừa qua, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường công tác phòng chống bệnh sởi.
Bộ Y tế dẫn thông tin của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Gần đây, Tổ chức Y tế Thế giới đã đưa ra cảnh báo về việc gia tăng số ca mắc bệnh sởi.
Và nguy cơ bùng phát dịch sởi tại nhiều khu vực trên toàn thế giới.
Theo dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tại khu vực châu Âu, số ca mắc bệnh năm 2023 là hơn 300.000 ca.
Tăng hơn 30 lần so với năm 2022.
Tại khu vực Tây Thái Bình Dương, số ca mắc bệnh sởi đã tăng.

Hai đến năm 2023. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tại Việt Nam, do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Và việc gián đoạn cung ứng vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng năm 2023.
Điều này đã tác động tới tỷ lệ tiêm chủng các vaccine cho trẻ em.
Trên toàn quốc.
Nhiều trẻ chưa được tiêm chủng đúng lịch, chưa tiêm chủng đủ mũi các vaccine trong những năm gần đây.
Là yếu tố nguy cơ bùng phát dịch bệnh, bao gồm cả bệnh sởi.
Bộ Y tế cũng cho biết, theo dữ liệu của hệ thống báo cáo bệnh truyền nhiễm.
Từ đầu năm tới nay ghi nhận giải rác 42 trường hợp bệnh sởi.
Sốt phát ban nghi sởi tại 13 tỉnh, thành phố không ghi nhận ổ dịch tập trung.
Để đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh, giảm thiểu nguy cơ bùng phát dịch sởi trong thời gian tới.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh sởi.
Tại cộng đồng và các cơ sở khám bệnh chữa bệnh, triển khai các biện pháp xử trí triệt đề ổ dịch.
Ngay khi phát hiện các trường hợp mắc bệnh.
Đồng thời tiếp tục triển khai công tác tiêm chủng thường xuyên hàng tháng cho các đối tượng.
Thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng, trong đó có tiêm vaccine sởi cho trẻ 9 tháng tuổi.
Và vaccine sởi rubella cho trẻ 18 tháng tuổi, ra soát tổ chức tiêm bù, tiêm vét.
Cho những đối tượng thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng chưa được tiêm vaccine phòng bệnh sởi.
Đặc biệt chú ý đến vùng lõm tiêm chủng.
Cùng đó, Bộ Y tế đã đề nghị các tỉnh, thành phố đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền.
Về nguy cơ mắc bệnh sởi và các biện pháp phòng chống bệnh, vận động người dân.
Đưa con em đi tiêm chủng đầy đủ và đúng lịch vaccine theo chương trình tiêm chủng mở rộng.
Để chủ động phòng chống các bệnh truyền nhiễm có vaccine phòng bệnh.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, bệnh sởi là một bệnh truyền nhiễm gây dịch lây lan.
Qua đường hô hấp do virus gây nên. Để chủ động phòng bệnh sởi.
Cục Y tế dự phòng khuyến cáo người dân chủ động đưa con em từ 9 tháng tuổi chưa tiêm vaccine phòng sởi.
Hoặc từ 18 tuổi chưa tiêm đủ 20 vaccine sởi đến trạm y tế xã phường để tiêm vaccine phòng sởi.
Khi phát hiện các dấu hiệu như sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban.
Cần sớm đưa trẻ tới các cơ sở y tế gần nhất để kịp thời khám điều trị.
Phòng các biến chứng và diễn biến nặng của bệnh sởi.
Hạn chế đưa trẻ tới các bệnh viện lớn nhằm tránh tình trạng lây nhiễm bệnh sởi từ bệnh viện.
Bệnh sởi rất dễ lây, không cho trẻ tiếp xúc gần với những trẻ nghi mắc sởi.
Thường xuyên rửa tay bằng sập phòng khi chăm sóc trẻ và đảm bảo các biện pháp phòng.
Và tăng cường dinh dưỡng cho trẻ.
Chia sẻ về những dấu hiệu triệu chứng của bệnh sởi.
Tiến sĩ bác sĩ Đặng Thị Thúy, khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết. Sởi là một bệnh truyền nhiễm lây qua đường hô hấp do virus sởi gây ra, biểu hiện là trẻ sốt, viêm long đường hô hấp như là ho, sổ mũi, hắt hơi và sau khoảng 2 ngày trẻ sẽ bắt đầu có những biểu hiện như phát ban. Đặc điểm phát ban của bệnh sởi rất là đặc trưng. Ban của bệnh sởi là những ban mà nổi mềm như nhung và nổi gồ trên bề mặt da. Ban của bệnh sởi thì có một cái thứ tự.
Mọc rất là đặc trưng đấy là từ đằng sau gáy này, sau đầu, mặt, cổ, sau đó lan xuống thân mình và tứ chi, thậm chí có cả lòng bàn tay, bàn chân.
Và khi mà cái ban mất đi, ban sẽ chuyển sang cái màu xám nhạt giống như là vết làn da hổ.
Và khi mà mất đi thì cũng sẽ mất theo cái thứ tự như là khi mà ban mọc. Đấy.
Ngoài ra thì trong bệnh sởi thì còn có một cái dấu hiệu khác cũng rất là đặc trưng.
Đấy là cái mắt bệnh nhân thì thường có viêm kết mạc hay các cụ còn gọi đấy là tèm nhèm.
Đấy là trong cái bệnh sởi thì ban sẽ mọc kể cả khi mà sốt còn đang rất là cao.
Và có một cái thứ tự mộc rất là đặc trưng như em vừa chia sẻ.
Mọc có thứ tự và mất đi cũng có thứ tự.
Bệnh sởi là một bệnh do virus gây ra, chính vì vậy mà không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Khi mà một em bé mà bị nhiễm bệnh sởi thì cái sức đề kháng của em bé sẽ bị giảm đi.
Làm cho em bé rất dễ bị bội nhiễm những vi khuẩn virus khác.
Gây ra các bệnh như là viêm phổi, viêm tai giữa hoặc là nhiễm khuẩn tiêu hóa.
Chính vì vậy mà khi mà trẻ mắc bệnh sởi thì gia đình nên.
Các bậc phụ huynh nên cho trẻ đến các cơ sở y tế được thăm khám.
Để có cái phương pháp điều trị phù hợp nhất.
Như là khi mà em bé sốt cao thì mình sẽ dùng thuốc hạ sốt này.
Có triệu chứng viêm long đường hô hấp thì mình sẽ sử dụng các thuốc ho long đờm.
Và để các bác sĩ khám và tầm soát các bệnh lý phối hợp kèm theo.
Sởi là một bệnh lý về đường hô hấp do virus gây ra, có tính lây truyền trong cộng đồng.
Đặc biệt là ở những khu vực đông người, nhà trẻ, trường học, khu đông dân cư.
Do đó bệnh rất dễ gây ra thành dịch.
Bệnh thường bùng phát vào mùa đông và mùa xuân trong khi khí hậu mát mẻ.
Tuy nhiên trong những năm gần đây, bệnh có thể xuất hiện quanh năm.
Bệnh sởi lây chuyển rất nhanh qua đường hô hấp.
Thông qua dịch tiết mũi họng của người nhiễm bệnh.
Theo không khí thoát ra khi người bệnh ho, hắt hơi, nói chuyện.
Biểu hiện đặc trưng của bệnh sởi đó là sốt, viêm long và phát ban.
Bệnh có thể dẫn tới nhiều biến chứng như viêm giác mạc.
Viêm phổi, tiêu chảy, viêm não hoặc có thể dẫn tới tử vong.
Đặc biệt là ở trẻ em dưới 2 tuổi có hệ thống miễn dịch suy yếu.
Trẻ bị lây nhiễm virus bởi sởi sẽ tiếp xúc trực tiếp với dịch tiết mũi họng từ người mang bệnh.
Trẻ con có thể bị lây nhiễm virus gây bệnh.
Thông qua tiếp xúc với giọt bắn khi người bệnh hắt hơi hoặc ho.
Sau khi xâm nhập vào cơ thể, loại virus này sinh sống trong dịch nhảy mũi và họng.
Bệnh sởi dễ dàng lây lan thành dịch.
Nếu không có ý thức phòng ngừa bằng việc tiêm vaccine để miễn dịch cộng đồng.
Dịch bệnh sởi có nguy cơ bùng phát mạnh với chu kỳ dịch là 3 đến 5 năm một lần.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Số ca mắc bệnh sởi trên toàn thế giới trong 2 tháng đầu năm 2023.
đã tăng 79% so với hai tháng đầu năm 2021.
Đây là một vấn đề đáng lo ngại có liên quan đến ý thức tiêm phòng vaccine phòng bệnh sởi.
Trẻ em là đối tượng có sức đề kháng và hệ miễn dịch kém.
Nên khi lây nhiễm virus sởi, khả năng đáp ứng miễn dịch của trẻ sẽ sụt giảm nhanh chóng.
Khiến bệnh diễn biến nhanh và ngày càng tồi tệ hơn.
Bên cạnh đó, khi gặp điều kiện khí hậu thuận lợi, virus sởi sẽ sinh sôi và phát triển nhanh chóng.
Đây cũng là nguyên nhân khiến bệnh dễ lây lan, nguy cơ bùng phát thành dịch.
Đặc biệt ở những khu vực đông đức như nhà trẻ, trường học, nơi tập trung đông người.
Nhiều trẻ em chưa được tiêm vaccine phòng bệnh và chưa có cách phòng ngừa bệnh hiệu quả.
Sau khi xâm nhập vào cơ thể qua đường hô hấp, virus sởi sẽ lên tế bào biểu mô của đường hô hấp.
và hạch bạch huyết lân cận, đi bảo máu.
Thời kỳ ủ bệnh sẽ kéo dài từ 8 đến 11 ngày vào các biểu hiện.
Sốt nhẹ và vừa, sau đó sốt cao trên 39 bốn mươi độ C.
Cơn sốt sẽ không thuyên giảm bằng cách hạ sốt thông thường, chỉ giảm khi trẻ bắt đầu phát ban.
Viêm tiết mũi, họng, mắt, chảy nước mắt, nước mũi, ho, viêm mảng tiếp hợp.
Mắt có dỉ nhèm, sưng nề mí mắt, trong miệng có đốm hoặc nổi phát ban.
Gây dối loạn tiêu hóa, đi lỏng ở phổi sẽ gây viêm phổi, ho, sưng hạch bạch huyết.
Giai đoạn khởi phát bệnh sẽ kéo dài từ 2 đến 4 ngày với các triệu chứng của bệnh sởi ở trẻ em bao gồm.
Sốt cao, viêm long đường hô hấp trên và viêm kết mạc hoặc viêm thanh quản cấp.
Ở giai đoạn tàn phát, mọc ban, trẻ phát ban khắp cơ thể theo thứ tự.
Đầu tiên là vùng mặt, cổ, sau đó lan xuống ngực, lưng, cánh tay, cuối cùng là vùng bụng, lưng, mông, đùi.
Ban có thể giải rác hoặc thành cụm dính liền với nhau thành vùng 3 6 mm.
Ban xuất hiện trong khoảng 6 ngày rồi lặn, cũng theo thứ tự như trên.
Khi ban bắt đầu mọc ở toàn thân, trẻ sẽ sốt cao hơn, mệt hơn.
Giai đoạn lùi bệnh thường bắt đầu từ ngày thứ sáu kể từ khi mọc ban.
Các triệu chứng bệnh sởi ở trẻ em toàn thân sẽ giảm dần, ban sẽ dần hết và dần lặn.
Bệnh sởi nếu không được phát hiện điều trị kịp thời có thể dẫn tới nhiều biến chứng nguy hiểm như.
Các biến chứng về đường hô hấp, viêm thanh quản, viêm phế quản, viêm phổi.
Một số thống kê cho thấy tỷ lệ bệnh nhân bị sởi dẫn tới viêm phổi nặng và có khả năng tử vong lên tới 1 trên 20.
Các biến chứng về thần kinh như viêm não, viêm mảng não, viêm tủy não.
Đây đều là những biến chứng thần kinh rất nguy hiểm, gây tử vong và để lại di chứng cao với tỷ lệ 0,1 đến 0,6% bệnh nhân sởi.
Biến chứng về đường tiêu hóa, viêm niêm mạc miệng, viêm ruột.
Các biến chứng này thường xuất hiện ở trẻ nhỏ, nhất là ở trẻ sơ sinh.
Khiến trẻ xuất hiện các triệu chứng điển hình như tiêu chảy, buồn nôn và nôn.
Biến chứng ở tai mũi họng, viêm mũi họng bội nhiễm, viêm tai, viêm xương trũm.
Nguy cơ viêm tay giữa do sởi cao, cứ 10 trẻ bị sởi sẽ có một trẻ nguy cơ cao bị viêm tay giữa.
Sởi là một căn bệnh có khả năng lây lan nhanh chóng.
Hơn nữa, nguy cơ xuất hiện biến chứng ở trẻ mắc bệnh sởi là rất cao.
Nhất là đối với trẻ chưa từng tiêm vaccine phòng sởi.
Do đó, bố mẹ cần phải chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa bệnh sởi cho trẻ bằng cách.
Tiêm vaccine sởi đầy đủ và đúng lịch khi trẻ được 9 tháng tuổi trở lên.
Khi trẻ đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng bệnh sởi, trẻ sẽ có khả năng miễn dịch tới chín.
Gian luyện cho trẻ thói quen rửa tay thường xuyên bằng sập phòng hoặc sát khuẩn.
Hạn chế cho trẻ đưa tay lên mắt, mũi. Tập cho trẻ vệ sinh răng miệng, mũi họng bằng nước muối sinh lý mỗi ngày.
Vệ sinh và sát khuẩn khu vực sinh sống và vui chơi của trẻ.
Tránh cho trẻ tiếp xúc với những người nghi mắc bệnh sởi hoặc mắc bệnh sởi.